Do tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Công Thương vừa báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép lùi thời gian báo cáo phương án sửa đổi biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Bộ Công Thương đã có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ cho phép lùi thời gian báo cáo.
Phương án sửa đổi biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt trong thời điểm hiện nay.
Khi chính phủ các bộ ngành đang tập trung các nhiệm vụ, giải pháp cấp bách.
Ứng phó với dịch COVID-19.
Trước đó, khi xây dựng các kịch bản cho biểu giá điện sinh hoạt.
Bộ Công Thương đề nghị lấy phương án giá điện sinh hoạt bao gồm 5 bậc thang.
Thay vì 6 bậc thang như hiện hành.